Dịch tả lợn châu Phi lan rộng như hiện nay khiến bữa cơm của nhiều gia đình đang thiếu đi món ăn quen thuộc do tâm lý lo ngại dịch bệnh.
Để có thể cung cấp nguồn thịt lợn an toàn đến khách hàng vào thời điểm này.
Thì nhiều siêu thị lớn đã trực tiếp cử nhân sự tham gia cùng giám sát, kiểm soát với nhà cung cấp.
Giờ, siêu thị đã khá đông, nhưng khu vực quầy thịt lợn vẫn vắng vẻ.
Nhiều người tiêu dùng tỏ ra e ngại lựa chọn thịt lợn vào thời điểm này.
Thực ra rất là suy nghĩ thì nên là phải chọn cái chỗ nào mà bán rất là tin tưởng, có nguồn gốc xuất xứ. Mặc dù.
Mặc dù nói có nguồn gốc xuất xứ nhưng mà trong lòng thì cũng không tin lắm, nhưng mà dù gì về mặt tâm lý thì cũng yên tâm hơn.
Gần 10 nhân sự của một siêu thị lớn đã trực tiếp có mặt tại lò mổ của đơn vị cung cấp từ 23 giờ.
Tham gia giám sát quá trình khép kín từ giết mổ đến khi xẻ thịt.
Vận chuyển về đến siêu thị vào khoảng 3 đến 4 giờ sáng ngày hôm sau.
Tại siêu thị, nhân viên sẽ kiểm tra và mở niêm phong xe, sau mới bắt đầu kích hoạt truy xuất và cho nhập hàng.
Việc trực tiếp có mặt suốt quá trình từ giết mổ sẽ tránh tình trạng trà trộn thịt kém chất lượng, tạo được niềm tin từ người tiêu dùng.
đảm bảo ngon thì là đảm bảo chất lượng an tâm hơn
Theo hướng dẫn của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, thịt lợn khỏe an toàn sẽ có màu đỏ tự nhiên, mỡ sáng, độ đàn hồi khi dùng tay nhấn vào miếng thịt tốt, không bị nhão, không bị rỉ nước.
Với quy trình kiểm soát chất lượng đang được các nhà bán lẻ hiện đại lớn thực hiện như hiện nay được đánh giá là hiệu quả.
Do vậy, người tiêu dùng có thể yên tâm sử dụng thịt lợn cho bữa cơm hàng ngày.